Song hành cùng những thành tựu kinh tế xã hội của đất nước, công tác đối ngoại trong năm 2017 đã được triển khai một cách chủ động, tích cực, quyết liệt, nâng tầm cả về song phương và đa phương, phục vụ những mục tiêu chiến lược lớn đã được Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 đề ra.
Kết quả năm 2017 được đánh giá là một trong những năm thành công nhất của đối ngoại Việt Nam.
Trong năm qua, bao trùm và nổi bật là việc Việt Nam đã đảm nhiệm xuất sắc vai trò chủ nhà năm APEC 2017, mà đỉnh cao là tuần lễ cấp cao APEC tại thành phố Đà Nẵng.
Phóng viên Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn về thành tựu đối ngoại năm 2017 và những định hướng trong năm 2018.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Ngoại giao Việt Nam đã trải qua một năm Đinh Dậu với nhiều những dấu ấn quan trọng.
Đầu tiên phải kể đến thành công của năm APEC 2017 đã nâng cao rõ rệt vị thế quốc tế của Việt Nam.
Qua việc đảm nhiệm thành công vai trò chủ nhà, điều phối và điều hành các hoạt động của APEC, cũng như qua việc tận mắt chứng kiến những thành tiệu kinh tế xã hội của Việt Nam.
Các đối tác thực sự đánh giá cao, tin tưởng vào vai trò của Việt Nam, có cách nhìn mới về một đất nước Việt Nam năng động, bản lĩnh, hội nhập, sáng tạo.
Đây là tiền đề để chúng ta tự tin bước vào giai đoạn phát triển mới của đất nước với những chủ trương và biện pháp hội nhập quốc tế tích cực.
Chủ động và sâu rộng hơn.
Chưa bao giờ chỉ trong một năm, các nhà lãnh đạo Việt Nam có tới 9 chuyến thăm với tất cả các cường quốc hàng đầu khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thăm Trung Quốc, Chủ tịch nước Trần Đại Quang thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc và Liên bang Nga, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thăm Nhật Bản.
Và là nhà lãnh đạo Đông Nam Á đầu tiên tới thăm Hoa Kỳ sau khi Tổng thống Donald Trump lên nắm quyền.
Gần đây, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thăm Singapore và Australia.
Ngay sau khi hai nước tuyên bố sẽ sớm.
Thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Trong lịch sử ngoại giao Việt Nam cũng chưa bao giờ có những dấu ấn đáng nhớ như năm 2000.
Đó là Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình thăm Việt Nam chỉ chưa đầy một tháng sau Đại hội Đảng Cộng sản Trung Quốc lần thứ 19.
Và với chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam, Tổng thống Donald Trump đã trở thành Tổng thống Hoa Kỳ đầu tiên thăm Việt Nam ngay trong năm đầu tiên của nhiệm kỳ.
Ngoại giao đã thực sự góp phần quan trọng quảng bá hình ảnh đất nước.
Khẳng định Việt Nam là điểm đến an toàn, thân thiện, hấp dẫn của các nhà đầu tư, du lịch, góp phần nâng cao sức mạnh mềm của đất nước.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa Thứ trưởng, năm 2017 sẽ đi vào lịch sử ngoại giao nước nhà như là một năm rất thành công về mặt đối ngoại có ý nghĩa quan trọng.
Vậy thì Thứ trưởng có thể cho biết những thành tựu trong năm vừa qua?
Chúng ta đã đưa được quan hệ của chúng ta với tất cả các đối tác trên thế giới đi.
Vào chiều sâu, ổn định và bền vững hơn.
Đặc biệt là cái quan hệ của Việt Nam với các cái nước láng giềng ở trong khu vực được củng cố bước rất chặt.
Sự tin cậy chính trị tăng lên rất cao và cái quan hệ giữa hai bên có đan xen về lợi ích rất lớn.
Tạo cái thế rất vững chắc cho chúng ta trong cái việc giữ được cái môi trường hòa bình ổn định.
Đồng thời cũng tranh thủ được sự hợp tác để phục vụ phát triển đất nước.
Chúng ta cũng tận dụng tất cả những cơ hội đó để mà có các cái hoạt động của các doanh nghiệp.
Kết nối với doanh nghiệp và từ đó các doanh nghiệp chúng ta cũng bắt đầu vươn ra bên ngoài.
Và đồng thời cũng kéo thu hút được các doanh nghiệp các cái nước vào đầu tư làm ăn ở Việt Nam.
Do đó cái con số mà đầu tư vào Việt Nam năm 2017 cũng tăng lên con số kỷ lục.
Nó khoảng độ đạt được khoảng 36 tỷ đô la, cả đầu tư trực tiếp và đầu tư gián tiếp.
Với sự triển khai rất mạnh mẽ của Bộ Ngoại giao trong công tác bảo hộ công dân thì năm qua.
Nên là như vậy chúng tôi chỉ lấy một số liệu là có khoảng độ 5.000.
Ngư dân của chúng ta ở nước ngoài là bị vi phạm cái vùng biển đánh cá quốc tế là bị bắt giữ.
Thì chúng ta, Bộ Ngoại giao chúng tôi cũng đã triển khai các hoạt động khác nhau để bảo hộ công dân.
Mà đã đưa về được trên một nửa số ngư dân.
Và tiếp tục tới đây cũng đang đàm phán tiếp với các nước để mà bảo hộ công dân chúng ta.
Điểm cuối cùng là cái công tác ngoại giao, thông tin tuyên truyền đối ngoại.
Rồi là bảo vệ chủ quyền lãnh thổ của chúng ta.
Đã đảm bảo được rất tốt.
Khi mà nói tới thành công của đối ngoại trong năm vừa rồi.
Thì chúng ta không thể không nhắc tới thành công của năm APEC.
Vậy thành công của năm APEC 2017 thì sẽ nâng tầm hợp tác và vị thế của Việt Nam như thế nào trong tương lai?
Việc mà chúng ta dẫn dắt rồi vận động các nền kinh tế ủng hộ.
Và đồng thời thông qua được những cái văn kiện rất quan trọng của năm APEC.
Trong đó là ủng hộ cái thương mại tự do.
Ở khu vực, đồng thời là ủng hộ cái hệ thống thương mại đa phương.
Đấy là một nền tảng rất quan trọng mà các nền kinh tế không chỉ ở khu vực.
Mà thậm chí ở trên thế giới là đánh giá rất cao.
Việt Nam, cái việc mà Việt Nam đã dẫn dắt và định hình được và đưa được vào cái tuyên bố cấp cao của APEC được thông qua.
Trong cái tuần lễ cấp cao của APEC 2017 thì có đến 3.000 phóng viên quốc tế cũng vào trong cái dịp đó và đưa tin và hình ảnh về Đà Nẵng.
Về Việt Nam, về cái tuần lễ cấp cao thì đấy cũng là cái rất là lớn.
Câu hỏi cuối cùng đó là Thứ trưởng có thể cho biết những trọng tâm mà Bộ Ngoại giao sẽ ưu tiên trong năm 2000.
Năm 2018 thì chúng ta sẽ có quan tâm nhiều hơn đến cái khu vực châu Âu.
Là cái nơi mà đang bắt đầu phục hồi sau cái cuộc khủng hoảng vừa rồi.
Và có những mối quan hệ rất truyền thống với Việt Nam, kể cả khu vực Đông Âu lẫn khu vực Tây Âu.
Tiếp tục là thực hiện một cách rất là căn cơ, rất bài bản.
Nhưng năm nay cũng sẽ cố gắng làm sao chúng ta kết nối được, phát huy được cái thành tựu mà năm ngoái khi mà 4.000 cái lượt doanh nghiệp hàng đầu của thế giới, khu vực đến Việt Nam dự cái tuần lễ cấp cao.
Đã có rất nhiều cái cam kết, rất nhiều cái hoạt động cụ thể với các doanh nghiệp của Việt Nam.
Chúng ta sẽ triển khai đồng bộ cả trung ương, cả địa phương.
Doanh nghiệp làm sao tận dụng tối đa cái nguồn lực ở bên ngoài phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Xin cảm ơn những chia sẻ của Thứ trưởng và cũng nhân dịp năm mới thì chúc Thứ trưởng nhiều sức khỏe ạ.